Sau những tác động của cơn bão số 4, hàng trăm hecta lúa vụ hè thu đã chín chưa thu hoạch của nông dân tỉnh Hà Tĩnh đã bị ngập sâu.
Để hỗ trợ bà con khắc phục hậu quả, lực lượng vũ trang quân đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh đã huy động hàng trăm cán bộ, chiến sĩ giúp nhân dân thu hoạch lúa.
Tranh thủ thời tiết thuận lợi, lực lượng cán bộ, chiến sĩ thuộc Ban Chỉ huy quân sự huyện Lộc Hà và Bộ đội Biên phòng đồn Cửa Sót đã ra quân về địa phương xã Ích Hậu.
Để giúp bà con nhân dân thu hoạch hàng chục hecta lúa hẻ thu bị đổ và ngập nước ở những cánh đồng ruộng trũng.
Ban chỉ huy quân sự đã điều động 100% quân số, trong đó là 50% thì trực sẵn sàng chiến đấu theo nhiệm vụ của trên giao.
Còn 50% thì tham gia về với bà con nhân dân xóm Phú Ích, xã Ích Hậu để tiến hành là thu hoạch cái lúa vụ mùa.
Tổng diện tích là một mẫu lúa.

Vừa rồi bão số 4 đến lúa ngập nước, lúa đổ, lúa bổ, nước ngâm.
Đấy chứ các chú bộ đội đến gặt là chị cảm ơn.
Sau cơn bão số 4, mưa lớn tiếp tục làm hàng trăm hecta lúa hẻ thu của bà con huyện Lộc Hà bị đổ và ngập úng.
Huyện Lộc Hà đã huy động lực lượng quân đội, biên phòng cùng với hệ thống đoàn thể đến giúp nhân dân thu hoạch lúa.
Với phương châm xanh nhà hơn già đồng, huyện Lộc Hà chỉ đạo các địa phương nhanh chóng huy động toàn bộ lực lượng cùng xuống đồng.
Sau bão số 4 thì toàn huyện Lộc Hà còn lại 600 ha trên 1.886 ha.
Và có một số thì chưa chín, nhưng mà chúng tôi quan điểm là xanh nhà ăn gia đông.
Khoảng 70-80% là cho anh em chỉ đạo bà con là thu hoạch.
Với quyết tâm đó, nhân dân huyện Lộc Hà tập trung thu hoạch số.
Diện tích còn lại trong thời gian sớm nhất, tránh bị thiệt hại khi mùa mưa lũ đang cận kề.